Tại Bình Định, Tòa Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người và cố ý gây thương tích.
Tuyên phạt 24 bị cáo tổng cộng 127 năm tù.
Trong đó hai đối tượng cầm đầu là Lê Văn Linh, lĩnh án 10 năm tù và Võ Anh Kiệt, lĩnh án 5 năm tù.
Hai bị cáo còn lại lĩnh án từ 2 năm đến 8 năm tù.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc nợ tiền nhưng chưa trả nên giữa Kiệt và Linh thách thức hẹn đánh nhau.
Vào khoảng giờ ngày 18 tháng 6 năm 2022, hai nhóm hô hào, rượt đuổi, dùng hung khí chém, dùng súng bắn.
Hậu quả, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh dùng súng bắn trúng ngực Văn Hồng Huyền bên nhóm của Kiệt, gây thương tích tỷ lệ 20%.
Linh dùng mã tấu chém trúng đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích tỷ lệ 10%.
Trong khi đó, đồng bọn của Kiệt là Hà Hoàng Ân, Nguyễn Ngọc Hoàng dùng mã tấu chém trúng tai và tay của hai người bên nhóm của Linh.
Gây thương tích hai mươi.